Để giúp Israel tăng cường khả năng phòng thủ, trong 2 tuần vừa qua, Mỹ đã hỗ trợ cho Israel.
Trong đó bao gồm cả hai hệ thống phòng thủ tên lửa vòm sắt.
Thông tin được người phát ngôn Lầu Năm Góc Patrick Ryder đưa ra vào ngày hôm qua.
Theo đó, Mỹ cho Israel thuê lại hai hệ thống vòm sắt mà Mỹ mua của Israel trước đó.
Vốn được thiết kế để bắn chặn tên lửa rocket các loại.
Ngoài ra, Mỹ cũng sẽ chuyển cho phía Israel một lượng lớn đạn đạo.
và các thiết bị quân sự quan trọng trong những ngày tới
Trong những ngày tới, hệ thống vòm sắt do công ty quốc phòng hệ thống phòng thủ tiên tiến Rafael của Israel phát triển.
Với sự hỗ trợ của Mỹ để chống lại các vụ tấn công bằng tên lửa từ Liban vào dải Gaza và lãnh thổ Israel.
Israel cho biết khoảng tháng 8 năm ngoái, hệ thống vòm sắt đã bắn hạ 97% số tên lửa rocket.
Được phóng từ giải Gaza vào lãnh thổ nước này.
trong những ngày tới hệ thống vòm sắt đã bắn hạ chín mươi bảy số tên lửa rocket được phóng từ liban vào giải gaza và lãnh thổ israel